Tính trên toàn thế giới và con số này không ngừng tăng lên từ 3 đến 4 triệu người mỗi năm. Và trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu về những con đường lây truyền của căn bệnh viêm gan B.
Và làm thế nào để có thể kiểm soát, phòng ngừa bệnh một cách hiệu quả nhất?
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Nước ta thì đang ở một vùng là có nguy cơ mắc virus viêm gan B cao.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là những cái đường lây truyền của căn bệnh này như thế nào ạ?
Đối với lây truyền của viêm gan virus B.
Thì cái đường mà đầu tiên chúng ta phải nói là từ mẹ truyền sang con.
Tất nhiên cái đường này thì chúng ta sẽ có cách mà để hạn chế lây truyền.
Nhưng đây là con đường nguy hiểm nhất bởi vì từ mẹ sang con nên là con đường nó chuyển thành mãn tính.
Phần lớn 9 trên 90.
Con đường thứ hai là chúng ta mắc phải thì ví dụ bây giờ thì cũng rất ít thôi.
Bởi vì là chúng ta không có sử dụng cái chế phẩm truyền máu không an toàn.
Cũng như chúng ta sử dụng kim tiêm riêng hết.
Do đó cái khả năng mà chúng ta nhiễm rất ít khả năng ở người lớn.
Nhưng mà nếu không may mà bị nhiễm ở người lớn thì cái khả năng khỏi hoàn toàn trên 80%.
Và thậm chí chúng ta cũng chỉ theo dõi và điều trị bổ trợ chứ cũng không cần điều trị thuốc đặc hiệu.
Con đường nữa là lây truyền qua đường vợ chồng.
Nhưng mà trong thực tế thì cái con đường này nó không phải là cao.
Rất nhiều cặp vợ chồng thì một người bị mà người kia không hề bị.
Mặc dù đã ở với nhau rất lâu thì đấy là con đường chính thức mà lây truyền.
Như bác sĩ vừa chia sẻ thì việc lây truyền từ mẹ sang con rất là nguy hiểm.
Vậy thì bác sĩ có thể phân tích cụ thể hơn là giữa trẻ sơ sinh mà không may bị nhiễm virus viêm gan B thì có gì nguy hiểm hơn so với người lớn ạ?
Khi mà con bị lây từ mẹ sang thì ngay từ khi sinh ra.
Thì như vậy nó tạo ra một cái hiện tượng dung nạp miễn dịch.
Tức là cơ thể con ấy nó coi như những cái tế bào mà có nhiễm viêm gan virus là tế bào bình thường.
Nó không sinh ra kháng thể để tiêu diệt những cái virus đi.
Chính vì vậy mà con virus nó sẽ âm thầm và nó phát triển ở gan của đứa trẻ.
Thế thì vì nó phát triển lâu như vậy.
Thì nó sẽ gây một hệ lụy có thể xơ gan hoặc ung thư gan.
Người lớn thì cũng vậy, nhưng mà người lớn thì cơ thể người khi mà mắc ở người trưởng thành rồi.
Thì khi cái virus nó vào thì cơ thể tự sinh ra một cái kháng thể.
Do đó thì nó sẽ hạn chế việc nhân lên của virus.
Chính vì vậy mà nó sẽ có thể khỏi và nó chuyển thành hết bệnh.
Vậy thì đối với trong cái trường hợp này chúng ta có những cái phương pháp dự phòng hay là điều trị như thế nào không ạ?
Nếu mà trong những trường hợp mà mẹ mà có nhiễm virus.
Mà đặc biệt là virus mà khi nồng độ virus cao.
Ở 3 tháng cuối thì người mẹ sẽ uống thuốc.
Thì cái thuốc nó an toàn cho thai nhi và đồng thời nó cũng không ảnh hưởng phát triển thai nhi.
Và có thể dự phòng làm giảm gần như tỷ lệ lây truyền từ mẹ sang con rất là thấp.
Nó còn chỉ còn dưới khoảng 5%.
Đấy là điều thứ nhất.
Điều thứ hai là sau khi mà những người mà mẹ mà có viêm gan virus B rồi mà có bầu ấy, thì ta sẽ được tư vấn.
Tức là khi sinh con thì cháu sẽ phải được là gì? Vừa tiêm vaccine và sử dụng các cái globulin miễn dịch.
Tức là những cái kháng thể thụ động thì sẽ làm hạn chế tối đa.
Đấy là cái đầu tiên.
Có thể gọi là vừa dự phòng nhưng cũng là điều trị.
Chúng ta đều biết căn bệnh viêm gan B thì là một căn bệnh mãn tính, không thể điều trị dứt điểm.
Vậy thì hiện nay có những cái tiến bộ của y học như thế nào trong việc điều trị căn bệnh này ạ?
Đến nay mà nói thì thuốc điều trị để khỏi hẳn virus viêm gan B là rất khó khăn.
Thế nhưng mà có thể làm giảm cái lượng virus trong cơ thể của người bệnh đến tối đa.
Và khi nó giảm như vậy thì nó sẽ hạn chế cái tỷ lệ mà bị ung thư gan cũng như xơ gan cho người bệnh.
Đấy là đối với những người mà phát hiện ở giai đoạn sớm.
Còn hai là những người mà vô tình chúng ta phát hiện ở giai đoạn muộn.
Thì khi mà họ đã có những cái hệ quả của xơ gan hoặc ung thư gan rồi.
Thì khi đó xơ gan mà có virus viêm gan B thì khi ta điều trị mà chức năng gan nó cải thiện.
Thì lúc đó cũng làm cho thời gian sống của bệnh nhân rất dài.
Trong thực tế là chúng tôi có rất nhiều bệnh nhân mà xơ gan do viêm gan virus B.
Sau đó thì theo dõi người ta sống 5 năm, 10 năm hoặc thậm chí lâu hơn rất nhiều.
Mặc dù lúc đó họ đã có cổ trướng rồi.
Thứ hai là sau khi những người mà có viêm gan virus B mà bị gây u gan.
Thì ngoài chuyện điều trị u gan thì ta phải điều trị đồng thời với các thuốc ức chế virus viêm gan B.
Để cho hạn chế cái nguy cơ mà suy gan.
Vì bệnh nhân lúc ấy không phải nguy hiểm tính mạng bởi vì u gan.
Mà lại nguy hiểm là bởi vì do cái suy gan nó bùng phát.
Qua những chia sẻ của bác sĩ thì chúng ta hiểu được rằng là cái việc dự phòng tốt nhất đối với căn bệnh này.
Đó là việc tiêm phòng cũng như là thường xuyên thăm khám kiểm tra sức khỏe.
Một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng, xin cảm ơn chị.
Virus viêm gan B có thể tồn tại bên ngoài cơ thể ít nhất 7 ngày.
Trong thời gian đó, virus vẫn có khả năng lây nhiễm và gây bệnh.
Có thể thấy viêm gan B là một căn bệnh cực kỳ nguy hiểm và có khả năng lây nhiễm cao.
Người nghi ngờ mình tiếp xúc với virus này cần đến ngay các cơ sở y tế.
Uy tín để được thăm khám, xét nghiệm và tư vấn cách điều trị.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là đơn vị cung cấp các dịch vụ xét nghiệm và điều trị cao cấp.
Hiệu quả cao cho người bệnh viêm gan B.
Với đội ngũ bác sĩ giỏi, tận tâm, giàu kinh nghiệm cùng với hệ thống phòng xét nghiệm hiện đại.
Phác đồ điều trị chuẩn mực và cơ sở vật chất khang trang.
Quý khách hoàn toàn có thể an tâm và hài lòng khi lựa chọn khám và điều trị tại đây.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết.
Còn bây giờ, xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.